Mỹ đã hoan nghênh thông báo của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan rằng.
Quốc hội nước này sẽ bắt đầu quá trình phê chuẩn đơn xin gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO của Phần Lan.
Đồng thời khuyến khích Ankara nhanh chóng đưa ra động thái tương tự với Thụy Điển.
Trong một tuyên bố, Cố vấn an ninh quốc gia của Mỹ Jake Sullivan nêu rõ, Thụy Điển và Phần Lan đều là những đối tác mạnh mẽ.
Có khả năng chia sẻ các giá trị của NATO và sẽ củng cố liên minh, cũng như đóng góp cho an ninh của châu Âu.
Mỹ tin tưởng cả hai nước sẽ trở thành thành viên của NATO sớm nhất có thể.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ vào ngày hôm qua đã công bố quyết định ủng hộ Phần Lan sau cuộc gặp với thủ tướng nước này là Sauli Niinisto.
Dù vậy, ông Erdogan vẫn bày tỏ phản đối mạnh mẽ đối với việc phê chuẩn đơn xin gia nhập của Thụy Điển.
Vì cho rằng Stockholm hỗ trợ các nhóm mà Ankara coi là khủng bố.
Và đây chỉ là vấn đề thời gian.